Những năm gần đây, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, nhu cầu về những sản phẩm nông sản.
Đặc biệt là các sản phẩm đặc sản mang thương hiệu địa phương lại tăng cao.
Nắm bắt được xu hướng đó, năm nay các địa phương đã chủ động chuẩn bị đầy đủ nguồn hàng.
Nhằm cung ứng cho thị trường trong dịp Tết Mậu Tuất.
Ghi nhận tại Thái Nguyên.
Đây là xưởng sản xuất chè của gia đình chị Trần Thị Phương Thảo tại xã Văn Hán, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Xưởng của chị Thảo là một trong những đơn vị đi đầu trong ứng dụng công nghệ hữu cơ vào trồng chè tại Thái Nguyên.
Chị Thảo cho biết, dịp Tết năm nay, thị hiếu của người tiêu dùng đã bắt đầu hướng về các loại nông sản sạch như chè hữu cơ.
Thức uống rất là thông dụng đối với người dân. Thế và đặc biệt là cái dịp mà Tết này thì cái nhu cầu về trà rất là cao, và đặc biệt là trà hữu cơ, vì người người nhà nhà đều có mong là có một cái ấm trà ngon để đãi khách, thế và đảm bảo sức khỏe. Ngoài ra thì có thể là biếu, nó cũng là một cái món quà mà truyền thống để biếu các ông bà, bố mẹ hay là các đối tác khách hàng. Thế cho nên là theo tôi nhận định thì cái nhu cầu về cái chè và đặc biệt là cái chè hữu cơ ấy, nó rất là cao trong dịp Tết. Cũng giống như các đơn vị sản xuất chè, làng nghề bánh chưng Bờ Đậu của tỉnh Thái Nguyên đang sẵn sàng cho dịp Tết cổ truyền năm nay.
Sản phẩm bánh chưng Bờ Đậu là thương hiệu đã nổi tiếng trên thị trường trong nước trong nhiều năm trở lại đây.
Với sức tiêu thụ mạnh trên thị trường vào dịp Tết đến xuân về. Hiện nay trong mỗi một gia đình thì có đã chứa khoảng từ 5 đến 7 đến 10, nhà nào gói nhiều thì phải vài chục tấn gạo, vài tấn đỗ.
Những nhà ít thì cũng 1-2 tấn, rồi lá thì đã rửa sạch sẽ, chống lên, bó lại chống lên cho khô và chuẩn bị tước để đi vào dịp Tết để phục vụ nhân dân. Nhìn chung, xu hướng sử dụng các sản phẩm nông sản có thương hiệu, đặc biệt trong các dịp lễ Tết đang ngày một tăng lên.
Do đó, việc chủ động đảm bảo số.
Lượng và chất lượng cho các sản phẩm đặc trưng là giải pháp hiệu quả khắc phục tình trạng thiếu hụt nguồn hàng.
Ổn định thị trường và đảm bảo xây dựng thương hiệu bền vững cho các sản phẩm đặc trưng của từng địa phương.